Nhận lời mời của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Ngoại giao và châu Âu Luxembourg.
Jean Asselborn đã thăm chính thức Việt Nam từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 6 năm 2018.
Chiều nay, hai bên đã có cuộc hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, hai bên cũng đã trao đổi, thảo luận và thống nhất những phương hướng và biện pháp hợp tác cụ thể.
Nhằm thúc đẩy hợp tác song phương, đồng thời trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực mà hai bên cùng quan.
Tâm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cảm ơn cam kết mạnh mẽ của Luxembourg.
Dành cho các chương trình hợp tác phát triển tại Việt Nam, hoan nghênh Luxembourg lập hai văn phòng lãnh sự danh dự.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, thể hiện sự coi trọng tăng cường hợp tác giữa hai nước.
Trao đổi về quan hệ song phương, nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Hai bên vui mừng trước những phát triển trong quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Luxembourg.
Hai bên đã trao đổi các biện pháp thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước như tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Triển khai hiệp định khung về hợp tác ký tháng 11 năm 2017, xác định các lĩnh vực hợp tác trong giai đoạn mới.
Để sử dụng hiệu quả nguồn vốn viện trợ không hoàn lại của Quỹ năng lượng và khí hậu Luxembourg.
Cho các dự án liên quan tới biến đổi khí hậu tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đề nghị hai bên sớm tổ chức kỳ họp thứ 10.
Ủy ban đối tác trong năm 2018 tại Luxembourg nhằm kiểm điểm việc triển khai các chương trình, dự án do Luxembourg tài trợ.
Trong giai đoạn 2016-2020 và mong muốn các nhà đầu tư Luxembourg đa dạng hóa lĩnh vực đầu tư như xây dựng.
Công nghiệp chế biến thực phẩm, thông tin truyền thông có ứng dụng công nghệ cao.
Mong muốn Luxembourg tạo điều kiện để hàng hóa của Việt Nam tiếp cận thị trường Luxembourg và EU.